Trong thời gian qua, tỉnh Quảng Nam đã xây dựng gần 140 tổ đội tàu đoàn kết đánh bắt xa bờ.
Với gần 1.000 phương tiện tàu thuyền và hơn 8.000 lao động.
Từ các tổ đội tàu đoàn kết trên biển được thành lập.
Bà con ngư dân không chỉ hỗ trợ nhau trong quá trình đánh bắt.
Mà còn an tâm vươn khơi bám biển dài ngày, góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo quê hương.
Đây là chiếc tàu 823 mã lực vừa được ông Trần Công Kỳ.
Ở thôn Sâm Linh Đông, xã Tam Quang đầu tư đóng mới với số tiền 17 tỷ đồng.
Từ nguồn vốn vay ngân hàng theo Nghị định 67 của Chính phủ.
Sau khi đóng mới, ông Kỳ đã đưa tàu vươn khơi đánh bắt hải sản xa bờ.
Đồng thời chủ động tham gia tổ đội tàu đoàn kết.
Từ khi tham gia, ông Kỳ đã nhận được sự hợp tác tương trợ lẫn nhau.
Trong đánh bắt hải sản và cứu hộ cứu nạn, giúp nhau vượt qua mưa bão, rủi ro trên biển.
Đã tham gia cái mô hình đoàn kết trên biển thì trong tổ đội tổ đoàn kết thì được 6 tháng thì thấy nó cũng rất là hiệu quả.
Bởi vì làm ngoài biển mà có tổ đoàn kết thì mình cũng hỗ trợ cho nhau. Trên cái.
Mặt tinh thần là đánh bắt khai thác, rồi trong cái thiên tai tàu nước ngoài.
Có cái tổ đoàn kết thì nó cũng vững tâm hơn.
Một mình mình thì mình sợ chứ mà tổ đoàn kết mình 4, 5 chiếc thì mình không sợ.
Hiện tại, huyện Núi Thành có 2.320 tàu thuyền các loại.
Trong số đó có 276 thuyền có công suất trên 90 mã lực.
Được chia làm 40 tổ đội để đi đánh bắt xa bờ, mỗi đội từ 5 đến 10 chiếc.
Phần lớn ngư dân bày tỏ khi tham gia tổ đội đoàn kết.
Việc khai thác thủy hải sản đạt hiệu quả hơn, sản lượng khai thác tăng.
Có tàu sản lượng tăng 1,2 đến 1,5 lần so với khi chưa liên kết.
Nhiều tổ đội đã tổ chức đóng góp xây dựng quỹ để tạo kinh phí.
Cho các hoạt động tương trợ, giúp đỡ lẫn nhau.
Thông qua cái tổ đại đoàn kết thì giúp cho ngư dân kinh nghiệm trong quá trình đánh bắt thủy sản để cho cái.
giúp cho ngư dân kinh nghiệm trong quá trình đánh bắt thủy sản

Trong thời gian đến thì chúng tôi tiếp tục là quan tâm đến cái việc thành lập cái tổ đoàn kết.
Cũng như là thành lập có cái nghiệp đoàn nghề cá để rồi hỗ trợ cho ngư dân khi người ta ra biển.
Đảm bảo được cái vừa là đánh bắt có hiệu quả.
Vừa là đảm bảo được cái góp phần vào cái bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Trong quá trình cứu hộ.
Thì nếu đợi nhà nước cứu hộ.
Thì nó rất tốn thời gian.
Mà nó có rất nhiều cái nguy hiểm xảy ra trong quá trình đợi.
Tuy nhiên trong đó nó cũng nảy sinh cái vấn đề là quyền lợi và lợi ích nó cũng có bị ảnh hưởng.
Chúng tôi cũng sẽ cố gắng sẽ cùng nhau với các bà con ngư dân.
Các cái hội thủy sản của các tỉnh địa phương.
Để trao đổi, tháo gỡ giúp bà con.
Để phát huy cho nó tối đa cái tinh thần tương trợ, tương thân, tương ái nhau trên biển.
Bảo đảm được là có hiệu quả kinh tế.
Đồng thời bảo vệ được con người và tài sản trên biển.
Từ khi có tổ đội đoàn kết được thành lập.
Bà con ngư dân ở huyện Núi Thành không chỉ giúp nhau trong vươn khơi đánh bắt.
Thu về sản lượng hải sản cao hơn trong mỗi chuyến biển.
Mà còn tránh được những rủi ro nguy hiểm xảy ra trong quá trình khai thác.